Theo thông tin chúng tôi vừa cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại nước ta.
Tính đến 18 giờ ngày hôm nay, ngày 24 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 6 ca mắc mới.
Như vậy, tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam hiện nay là 1.022 ca.
Ngoài ra đã công bố 20 ca khỏi bệnh trong ngày hôm nay.
Tính từ 6 h đến 18 h ngày 24 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 6 ca mắc covid mười chín mới.
Trong đó có 4 ca tại Đà Nẵng, 2 ca tại Hải Dương.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.022 ca.
Cả nước cũng đã có thêm 20 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, trong 1.022 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 588 ca.
Số ca còn đang điều trị là 407 ca, số ca tử vong là 27 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 70.620 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 1.992 người.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 18.776 người, cách ly tại nhà và nơi lưu trú 49.852 người.